Sáng nay ngày 11 tháng 11, trường Trung học cơ sở Trưng Vương, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Tiền thân là trường nữ sinh Đồng Khánh, đã tổ chức lễ kỷ niệm 100 năm thành lập và đón nhận huân chương độc lập hạng nhất.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến dự buổi lễ.
Nhà trường cũng vinh dự được đón nhận lãng hoa chúc mừng của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Được thành lập từ năm 1917, nhiệm vụ ban đầu của nhà trường để đào tạo giáo viên và nữ sinh người Việt Nam.
Từ sau Cách mạng tháng 8 năm 1945, trường được mang tên Trưng Vương.
Với trí tuệ và lòng yêu nước, qua các thời kỳ, rất nhiều học sinh của nhà trường đã trở thành những nhà lãnh đạo.
Những chiến sĩ cách mạng, những nhà khoa học, những nghệ sĩ doanh nhân hết lòng vì đất nước.
Thật tự hào khi những tấm huy chương vàng đầu tiên của Việt Nam ở các bộ môn toán học, vật lý, tiếng Nga, tin học.
Trong các kỳ Olympic quốc tế đều là những học sinh Trưng Vương.
Lúc sinh thời, dù rất bận công tác.
Nhưng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã 5 lần về thăm và trò chuyện với thầy trò nhà trường.
Tại lễ kỷ niệm, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao tặng huân chương độc lập hạng nhất.
Ghi nhận những đóng góp to lớn của thầy và trò trường Trung học cơ sở Trưng Vương đối với nền giáo dục trong giai đoạn hiện nay.
Đồng thời ký phát hành đặc biệt bộ tem bưu chính Trường Đồng Khánh, Trưng Vương, Hà Nội.